Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Đào Hữu Bính, sinh năm 1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra, từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Đã ký kết hợp đồng đặt hàng với trung tâm để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp.
Trong quá trình triển khai thực hiện, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lập khống chứng từ thanh toán, chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống gần 2 tỷ đồng Bính đã giữ lại cho bản thân.
Và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Nguyễn Thị Mai, trưởng văn phòng giao dịch quỹ.
Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo 6 cán bộ tín dụng.
Lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn để rút 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi tham mô tài sản.
Theo điều tra, từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Nguyễn Thị Mai.
Sáu cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ.
Đồng. Số tiền này Mai sử dụng để trả các khoản vay đến hạn, kinh doanh bất động sản, đầu tư tiền ảo.
Do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã phát quyết định truy nã Phan Danh Hưng.
Sinh năm 1986, chú xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh về tội giết người.
Hưng là nghi phạm sát hại ba người phụ nữ tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Vào rạng sáng ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Công an tỉnh Khánh Hòa thông báo bất kỳ ai cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Số 80 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, số điện thoại 0947 51 3113 hoặc 09.
Gặp điều tra viên thụ lý Nguyễn Quốc Bình. Quyết định được ban hành sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khởi tố bị can đối với Phan Danh Hưng về tội danh giết người, nhưng người này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Liên quan đến vụ cản trở dùng gạch đập xe cấp cứu xảy ra vào chiều ngày 31 tháng 5 tại phường 7 thành phố Trà Vinh.
Hôm nay, Công an thành phố Trà Vinh đã tiến hành triệu tập lấy lời khai ba đương sự có liên quan đến vụ việc trên.
Các đương sự gồm Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi và Huỳnh Thúy Nhi.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Về Bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh để tiếp tục điều trị bệnh.
Khi đến đường Nguyễn Đáng, đoạn thuộc phường 7 thành phố Trà Vinh, thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó nhóm người này chạy theo.
Khi đến gần Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh thì chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi điều khiển xe bỏ chạy.